Trước lễ ký kết, TikTok đã hợp tác cùng Tổng cục Du lịch Việt Nam, Trung tâm Xúc tiến Du lịch Đà Nẵng và Thành phố Hồ Chí Minh.
Chương trình quảng bá Hello Việt Nam được tổ chức bởi tạp chí du lịch, TikTok và VTV dưới sự bảo trợ của Tổng cục Du lịch sẽ được tiến hành vào ngày 13 tháng 6 tới đây.
Chương trình đặt mục tiêu 1.000 triệu lượt xem trực tuyến và trên 30.000 video ngắn quảng bá về du lịch Việt Nam.
Thực hiện kế hoạch 1236 của Cục Hải quan Lào Cai về công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Ngay từ những tháng đầu năm 2019, lực lượng này đã tăng cường kiểm soát và phối kết hợp với các lực lượng chức năng, kiên quyết không để xảy ra tình trạng buôn lậu phức tạp trên địa bàn.
5 tháng đầu năm, Hải quan Lào Cai đã bắt giữ và xử lý 33 vụ buôn lậu, vận chuyển hàng trái phép qua biên giới.
Việc lấy mẫu nước và kiểm tra chất lượng nước hàng tháng trong cái chương trình giám sát chất lượng nước này nó có ý nghĩa quan trọng nhằm phục vụ và cung cấp kịp thời các cái thông tin về môi trường nước để cảnh báo cho các địa phương, cho bà con nông dân phục vụ cho việc nuôi tôm.
Từ kết quả lấy mẫu đo đạc thực tế của viện trên, các tuyến sông sẽ cho ra đánh giá về kết quả chất lượng nguồn nước năm 2019 so với những năm trước, để công tác dự báo giúp các địa phương có.
Những giải pháp điều tiết nước hợp lý phục vụ cho sản xuất lúa và nuôi tôm của người dân.
Hiện nay, trên địa bàn xã Cun Pheo, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình, có khoảng 20 hộ dân với trên 100 nhân khẩu là đồng bào dân tộc Mông ở hai tỉnh Sơn La và Yên Bái tới định cư trái phép.
Tình trạng này diễn ra khá phức tạp, các hộ dân vẫn tiếp tục di cư tự do với ý định cư trú lâu dài, lập làng mới tại đây.
Điều này tiềm ẩn nguy cơ về an ninh trật tự và ảnh hưởng tới sự phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Đây là địa bàn giáp danh hai tỉnh Sơn La và Thanh Hóa, là nơi có địa hình cách trở nên khu vực này không được quy hoạch xây dựng khu dân cư.
Vì vậy, các cơ sở về hạ tầng kỹ thuật như điện lưới, đường, trường, trạm.
Cũng chưa được đầu tư.
Cùng với đó, phần lớn diện tích đất của các hộ xâm canh xâm cư đã được Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình giao doanh nghiệp quản lý, đầu tư để trồng rừng phòng hộ kết hợp với kinh tế.
Tình trạng này bắt đầu diễn ra từ năm 2000.
Theo thống kê, hiện nay tại khu vực Suối Dầm, xóm Tàu Nà có 18 hộ với 104 nhân khẩu người dân tộc Mông của hai tỉnh Sơn La và Yên Bái đang có hoạt động xâm canh xâm cư trái phép.
Tình trạng trầm.
Nhập cư trái phép như vậy thì trước hết nó có tác động trực tiếp đến cái an ninh trật tự trên địa bàn xã.
Thứ nhất là vào cái khu vực này là những người dân là chủ yếu là canh tác nương rẫy, là nguy cơ là rình rập nguy cơ mất rừng, phá rừng và cháy rừng.
Cái thứ hai nữa là liên quan đến một số cái an ninh trật tự xã hội nó tiềm ẩn ở trong khu vực này là rất là cao.
Với những hộ dân xâm canh xâm cư trái phép, cuộc sống rất khó khăn, thiếu thốn, chủ yếu là tự cung tự cấp, chăn nuôi, làm nương rẫy.
Đã xảy ra tình trạng tranh chấp đất giữa các hộ di dân tự do và người dân địa phương gây mất an ninh trật tự.
Tình trạng đói nghèo, trẻ em không được tới lớp, không có cơ sở y tế chăm sóc sức khỏe.
Vẫn tuyên truyền về quê nhưng mà bây giờ không muốn về.
Mới ở đây là.
Xin các chú các bác là sẽ tạo điều kiện làm tạm trú tạm vắng anh em mình.
Sẽ là làm dân công phiếu.
Huyện Mộc Châu đây, huyện Mai Châu đây.
Để giải quyết vấn đề này, ngoài việc vận động các hộ dân.
Thì các địa phương cần sớm thực hiện các chính sách tạo điều kiện cho các hộ trở lại địa phương.
Ổn định cuộc sống như hỗ trợ, đầu tư xây dựng khu tái định cư.
Sắp xếp nơi ở mới cho người dân.
Hoặc bố trí nguồn lực đầu tư xây dựng khu tái định cư.
Cho đồng bào di dân tự do tại xóm Tấu Nà.
Với mục tiêu bố trí đất ở, đất sản xuất và hạ tầng thiết yếu.
Phục vụ ổn định cuộc sống của các hộ dân di cư tự do.
Không để đồng bào lâm vào cảnh màn trời chiếu đất.
Mất an ninh trật tự, phá rừng.
Theo tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Tại hội nghị giải pháp ổn định dân cư tự do trên địa bàn cả nước.
và quản lý sử dụng đất có nguồn gốc từ nông, lâm trường tại Tây Nguyên vào tháng 12 năm 2000.
Trong phần tin quốc tế, các nước EU chia rẽ trong việc lựa chọn Chủ tịch Ủy ban châu Âu.
Taliban nêu điều kiện của thỏa thuận hòa bình Afghanistan.
Ngày 28 tháng 5, lãnh đạo 28 quốc gia thành viên EU đã nhóm họp không chính thức tại Bruxelles.
Để thảo luận về những ứng cử viên sẽ.
Nắm giữ những vị trí quan trọng nhất của khối.
Tuy nhiên, các bên đã có bất đồng vì có quan điểm khác nhau về các ứng cử viên.
Đặc biệt là chức Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC, cơ quan điều hành EU.
Sau cuộc gặp, Thủ tướng Đức Angela Merkel cho biết bà ủng hộ ứng cử viên trung hữu.
Của Đảng Nhân dân châu Âu Manfred Weber vào chức chủ tịch EC.
Tuy nhiên, bà Merkel xác nhận một số lãnh đạo EU đã ủng hộ ứng cử viên khác.
Và việc tìm kiếm thỏa hiệp sẽ tiếp tục trong thời gian tới.
Về phía mình, Tổng thống Pháp.
Macron cho biết ông mong muốn được thấy hai phụ nữ và hai người đàn ông.
Có cá tính mạnh mẽ trở thành lãnh đạo EU trong 5 năm tới.
Điều quan trọng mà ông Macron nhấn mạnh đó là vấn đề cân bằng giới tính.
Phát biểu sau cuộc họp, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk tái khẳng định.
Các nhà lãnh đạo EU sẽ không tự động chấp nhận những ứng cử viên do Nghị viện châu Âu đệ trình.
Hiện ông Tusk có nhiệm vụ lựa chọn ứng cử viên cho các vị trí lãnh đạo quan trọng nhất của EU.
Bao gồm Chủ tịch Ủy ban châu Âu, Chủ tịch Hội đồng châu Âu.
Chủ tịch Ngân hàng Trung ương châu Âu và Cao ủy An ninh và Đối ngoại.
Các lực lượng nước ngoài phải rời khỏi Afghanistan để tạo điều kiện cho việc thiết lập hòa bình.
Tại quốc gia Trung Nam Á này.
Đây là tuyên bố được phái đoàn Taliban đưa ra bên lề một sự kiện diễn ra tại thủ đô Moscow của Nga.
Người phát ngôn Afghanistan khẳng định Taliban mong muốn hòa bình, song để thực hiện điều đó.
Bước đi đầu tiên là phải loại bỏ.
Rào cản hòa bình và chấm dứt sự chiếm đóng Afghanistan.
Theo đó, toàn bộ binh sĩ nước ngoài, bao gồm cả quân đội Mỹ cùng các lực lượng đồng minh NATO.
Cần rời khỏi Afghanistan trước khi hòa đàm diễn ra.
Tại Moscow, phái đoàn Taliban được cho là có các cuộc đàm phán với đại diện chính phủ Afghanistan.
Trong hai ngày 28 và 29 tháng 5.
Trước đó, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cũng kêu gọi việc rút hoàn toàn lực lượng nước ngoài khỏi Afghanistan.
Đồng thời khẳng định các cuộc tham vấn nội bộ ở Afghanistan đã nâng tiến trình vãn hồi hòa bình lên cấp độ hoàn toàn mới.
Tiếp sau Philippines thì Malaysia cũng tuyên bố sẽ trả lại 3.000 tấn nhựa không tái chế được.
Cho những quốc gia phát triển đã xuất khẩu trái phép số rác này đến đất nước của họ.
Trong một phát biểu, Bộ trưởng Môi trường Malaysia nhấn mạnh.
Malaysia sẽ dùng 60 thùng container chở rác thải nhiễm độc thu giữ được.
Tại các cơ sở tái chế bất hợp pháp ở nước này để trả lại những nơi khởi nguồn.
Theo quan chức này, trong số những quốc gia xuất khẩu rác sang Malaysia có Anh, Mỹ, Canada, Nhật Bản.
Ả Rập Xê Út và Trung Quốc. Chính phủ Malaysia đã cho đóng cửa hơn 150 cơ sở tái chế rác trái phép.
Kể từ tháng 7 năm ngoái, nhà chức trách địa phương dự định tiến hành các chuyến vận chuyển rác thải.
Trả lại cho các nước trong vòng 2 tuần từ một cảng ở ngoại ô thủ đô Kuala Lumpur.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của.
Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.